Tổng Kiểm toán Nhà nước vừa ký quyết định kiểm toán hoạt động xây dựng và quản lý, sử dụng vốn tại dự án đầu tư nâng cấp tuyến đường Pháp Vân Cầu Giẽ Hà Nội.
Các đối tượng chịu kiểm toán là Ban Quản lý Dự án Thăng Long, đại diện cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền và công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ.
Phạm vi kiểm toán là từ khi triển khai dự án đến ngày 31 tháng 10 và các thời kỳ trước sau có liên quan.
Thời hạn kiểm toán là 50 ngày kể từ thời điểm công bố quyết định kiểm toán.
Mục tiêu của đợt kiểm toán này là xác nhận tính đúng đắn, trung thực của báo cáo tài chính do doanh nghiệp dự án lập và đánh giá việc tuân thủ pháp luật, chế độ quản lý đầu tư xây dựng, chế độ tài chính, kiểm toán của nhà nước và quy định của hợp đồng BOT.
Kiểm toán nhà nước cũng sẽ đánh giá hiệu quả, hiệu lực trong quản lý và sử dụng vốn đầu tư xây dựng, phát hiện tham nhũng, lãng phí, sai phạm để xử lý theo pháp luật.
Với đặc thù là tuyến cao tốc cửa ngõ phía nam của thủ đô, Pháp Vân Cầu Giẽ có lưu lượng phương tiện lớn.
Theo đại diện doanh nghiệp BOT, hàng ngày trên tuyến đường này có trên 50.000 xe qua lại.
Dịp Tết Nguyên đán có thể tăng lên hơn 100.000 xe.